Vào tối ngày 22 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Lê Hoài Thanh, sinh năm 1987, ngụ tại tỉnh Kon Tum.
Và Nguyễn Trung Kiên sinh năm 1986, quê ở Thanh Hóa, đang tàng trữ trái phép khoảng 350 kg pháo.
Theo thông tin ban đầu thì khoảng 19 giờ tối cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra một nhà kho.
Ở khu phố 3, phường Long Bình Tân và bắt quả tang Thanh và Kiên đang tàng trữ trái phép 218 hộp pháo do nước ngoài sản xuất.
Có nghĩa là tương ứng với khoảng 350 kg.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở phía Bắc.
Với giá là hơn 150 triệu đồng, sau đó đưa về thành phố Biên Hòa mang đi tiêu thụ để kiếm lời.
Hiện công an tp Biên Hòa đang tạm giữ hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.